Tại Hà Nội, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức lễ kỷ niệm 73 năm ngày truyền thống phòng chống thiên tai của Việt Nam, ngày 22 tháng 5 năm 1946, ngày 22 tháng 5 năm 2000.
Tại Việt Nam trong những năm gần đây, thiên tai xảy ra dồn dập với cường độ lớn, phạm vi rộng, diễn biến phức tạp, đã gây ra nhiều tổn thất to lớn về người, tài sản, cơ sở hạ tầng.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống, sản xuất, tài sản của người dân và sự phát triển bền vững của đất nước.
Do đó, việc đẩy mạnh công tác chủ động ứng phó, giảm nhẹ thiên tai là hết sức cần thiết, nhất là trong cộng đồng.
Thiên tai trong nhiều năm vừa qua diễn biến một cách hết sức phức tạp.
Nếu xảy ra thiên tai, khi các cơ quan của trung ương về để cứu giúp thì mọi.

Và để giải quyết vấn đề này thì chúng ta phải tự chính các cộng đồng, từ chính quyền địa phương ở cơ sở phải chủ động để giải quyết.
Đảm bảo cái an toàn cho người.

đảm bảo cái an toàn cho người
Này, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi thư chúc mừng tới các lực lượng làm công tác phòng chống thiên tai.
Các thế hệ cán bộ Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các cấp.